xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Từ nguồn thông tin về những nghi vấn trong mối quan hệ của nạn nhân với người lái xe.
Mà hai đồng chí Nguyễn Đức Hòa, Đặng Ngọc Tiến thu thập được.
Một nhóm điều tra viên ngay lập tức được cử đi tìm hiểu về mối quan hệ giữa người lái xe có tên là Nguyễn Văn Trương, 47 tuổi.
Với nạn nhân.
Và người vợ tài xế là bà Trương Thị Hoa, 45 tuổi.
Sau một thời gian lang thang theo dõi xung quanh căn nhà của người tài xế.
Các trinh sát đã bất ngờ phát hiện ra một chi tiết rất đắt.
Đó là tại khoảnh đất ngay dưới máng xối nhà bà Hoa.
Không hiểu sao lại có một vết hõm xuống in hình khối đá này.
Và khối đá này có hình dạng trùng khớp với khối đá đã dùng để cột xác nạn nhân.
Phải chăng khối đá dùng để cổ xác nạn nhân vứt xuống sông với khối đá bị mất tại nhà người tài xế là một?
Từ chi tiết đáng ngờ này, lập tức các điều tra viên đã xác minh vợ chồng người tài xế.
Mặc dù ban đầu người vợ của người tài xế luôn chối cãi quanh co và không hợp tác.
Nhưng chỉ sau một tiếng đồng hồ đấu trí.
Người vợ của người tài xế đã phải thừa nhận hành vi tội ác của mình.
nhưng chỉ sau một tiếng đồng hồ đấu trí của người tài xế đã phải thừa nhận hành vi tội ác của mình
Vật chứng cụ thể.
Cái thứ nhất, khẳng định lại là một cái bao này là do gia đình Dương có.
Vì Chương đã từng vận tải lúa gạo và bột mì.
Cái thứ hai là cục gạch này chính là của cái trụ đặt ra đó.
Mà đối tượng Nam và Tân dùng cục gạch này bỏ vào bao tải.
Thì sau này đối chiếu với vụ án, đối chiếu với lời khai của Nam và Tân.
Đối chiếu lời khai ông A và L thì đều khớp cả.
Thì giúp cho cái lực lượng trinh sát phá án nhanh.
Và giúp cho khoa học kỹ thuật cũng đảm bảo được cái khâu giám định về vấn đề vật chứng.
Cách khách quan và trung thực nhất.
Sau khi thừa nhận hành vi tội ác của mình.
Bà Hoa đã khai với các cán bộ điều tra nguyên nhân ra tay sát hại bà Sự.
Là do phát hiện chồng mình cặp bồ với bà chủ.
Nên bà đã nổi máu ghen tuông giết hại tình địch.
Rồi phi tang xác bằng cách vứt xuống sông.
Từ lời khai của bà Hoa thì có thể thấy.
Động cơ gây án là đã rõ.
Tuy nhiên, theo nhận định của các điều tra viên.
Bà Hoa sẽ không thể thực hiện vụ sát hại một mình.
Mà chắc chắn phải có đồng phạm.
Bởi một mình người phụ nữ không thể nào tự ra tay.
Phi tang xác của nạn nhân một cách tàn nhẫn như vậy.
Các điều tra viên cũng nhận định đối tượng đứng đằng sau.
Cùng tham gia vụ sát hại này.
Phải khá chuyên nghiệp và hết sức liều lĩnh.
Cũng trong lúc này bất ngờ một trinh sát.
Đã tình cờ tiếp nhận được một nguồn.
Thông tin về một nhóm đối tượng.
Trong băng cột cờ trộm cắp có sử dụng súng.

từ nguồn thông tin này thì ban chuyên án
Tiếp tục lại có thêm một mối mở.
Khi các trinh sát biết được.
Bà Hoa có một cô con gái 17 tuổi.
Đang cặp bồ với thanh niên trong băng nhóm cột cờ.
Lúc này các trinh sát đã theo dõi.
Mọi hành tung của băng cột cờ.
Và sau nhiều ngày theo dõi không biết mệt mỏi.
Các trinh sát đã có đủ cơ sở để khẳng định.
Đối tượng cầm đầu.

Con gái đối tượng Hoa.
Có liên quan đến vụ án.
Lập tức các trinh sát đã phối hợp.
Cùng với lực lượng công an vây bắt.
Và đưa toàn bộ băng nhóm cột cờ về trụ sở.
Tại trụ sở công an, trước những chứng cứ.
Cũng như lý lẽ sắc đáng.
Mà các điều tra viên đưa ra.
Tất cả các đối tượng đã nhanh chóng cúi đầu nhận tội.
Theo lời khai của con gái đối tượng Hoa.
Khi biết ba mình có mối quan hệ tình cảm với bà chủ.
Cô đã khuyên nhủ.
Nhưng ông bỏ ngoài tai.
Nhìn thấy mẹ buồn rầu về chuyện của ba.
Thấy thương cho mẹ.
Và mọi chuyện dường như đã quá sức chịu đựng đối với mẹ.
Khi ba đăng tâm công khai.
Chuyện tình cảm theo nhân tình.
Và bỏ rơi gia đình.
Lúc này cô được mẹ cầu cứu.
Nhìn người mẹ đau khổ.
Cũng như sự vô tâm của người cha.
Cô đem chuyện buồn của gia đình.
Tâm sự với người yêu và nhóm bạn.
Trong băng cột cờ.
Nghe những lời tâm sự của người yêu.
Cộng với sẵn máu coi trời bằng vung.
Hai thanh niên trong băng nhóm cột cờ.
Liền lên phương án xử người đàn bà cướp chồng.
Có được sự ủng hộ của con gái.
Cũng như sự tiếp tay của hai gã thanh niên.
Bà Hoa đã nhanh chóng tìm được phương án xử tình địch.
Với phương án lên sẵn.
vào chiều tối của một ngày năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Lợi dụng lúc chồng đi vắng.
Thì bà Hoa đã gọi tình địch đến nhà chơi.
Với lý do để trả tiền hàng đã mua.
Phải nói thêm rằng.
Hai người đàn bà này tuy không bằng lòng.
Nhưng ngoài mặt vẫn buôn bán với nhau.
Chính vì điều đó mà bà Sự đã không mảy may.
Nghi ngờ chạy xe máy đến thẳng nhà bà Hoa.
Mà không biết là mình đang đi vào chỗ chết.

Không hề mảy may nghi ngờ, bà Sự vẫn bình thản ngồi nói chuyện với bà Hoa.
Mà không biết phía sau hai nam thanh niên đã phục sẵn.
Lấy dây xiết cổ, vác tảng đá đập lên trên đầu bà Sự.
Bị tấn công bất ngờ, bà Sự không kịp phản ứng.
Chết tức tuổi, không kịp kêu lên một lời.
Sau khi biết chắc bà Sự đã chết, nhóm sát nhân nhanh chóng cho thi thể vào chiếc bao bố đã chuẩn bị sẵn.
Rồi cột dây vào chính tảng đá vừa dùng để đập vào đầu bà Sự.
Xong xuôi đâu đấy, chúng đã nhanh chóng chở chiếc bao ra vứt ở cầu Đò Su.
Cuối năm 1987, vụ án được đưa ra xét xử công khai tại phường Hòa Cường, quận Hải Châu.
Ba thanh niên do đi gây án đang ở tuổi vị thành niên.
Nên chỉ nhận bức án từ 10 đến 15 năm tù giam.
Hiện tất cả đều đã chấp hành xong hình phạt.
Tôi nghĩ rằng con người sống ra thì thiện, không ai ác cả.
Nhưng mà cái hạnh phúc là cao cả.
bởi vì tôi nghĩ là tôi đã chấp hành xong hình phạt
Hội mà ổn định và phồn vinh thì trong đó.
Những cái gia đình, cái tế bào của xã hội đó phải được ổn định.
Phải được hạnh phúc, phải được hài hòa, phải được đầy cái tính nhân văn.
Cho nên cái việc tôi nghĩ rằng cái mối quan hệ ngùa lùn vụng trộm.
Giữa gọi là người ta bảo theo trai hoặc là theo gái.
Thì tôi khuyên rằng bởi vì không ai muốn cái.
Ác đến với mình.
Nhưng họ sợ mất đi những cái thiêng liêng nhất.
Mất đi những cái vốn quý nhất của hạnh phúc gia đình.
Họ có thể làm những vấn đề gì đó.
Bất chấp về luật pháp.
Họ nông cạn, họ không nghĩ đến hậu quả về sau này.
Thì tôi khuyên rằng nếu có những cái gia đình và những cái trường hợp đó.
Thì cũng nên bình tĩnh, cũng nên sáng suốt.
Để mà gặp gỡ, trao đổi bằng những biện pháp tình cảm.

Bàn địa phương, bàn các cái tổ chức xã hội.
Để giúp cho để người ta nhận thấy được.
Những cái mối tình đó là sai trái để cắt đứt.
Để không còn mối quan hệ.
Có thể tình yêu không có tội trong bất cứ trường hợp nào.
Nhưng có lẽ bản thân mỗi con người.
Đều cần nhìn nhận rõ về thứ tình yêu.
Mà họ đang theo đuổi ấy.
Có khiến người khác bị tổn thương.
Và trên hết, nó có thuộc về mình hay không.
Bởi có một điều khẳng định chắc chắn rằng.
Đằng sau hầu hết những mối tình tay ba.
Bao giờ cũng là đau khổ, nước mắt.
Và cả một sự trả giá đắt.
Chứ không thể nào là một niềm hạnh phúc.
Trước hết có thể thấy là người trong cuộc.
Họ sẽ chẳng thể có được cuộc sống bình yên nữa.
Nạn nhân của những cuộc án mạng xuất phát từ mối tình tay ba.
Sẽ phải khép lại cuộc sống của mình.
Khi còn biết bao nhiêu dự định tương lai chưa được thực hiện.
Còn những tội nhân tức.
Đoạt mạng sống của người khác.
Sẽ phải chịu sự trừng phạt đích đáng của pháp luật.
Cũng như của tòa án lương tâm.
Không chỉ là nước mắt của những người trong cuộc.
Mà người thân của những nhân vật trong câu chuyện tình Tây Ba.
Cũng phải sống một đời trong điều tiếng và day dứt.
Người nhà nạn nhân thì đau khổ tuyệt vọng.
Người thân của kẻ mang tội giết người thì ê chề nhục nhã.
Người lớn liên quan đến vụ án mạng xuất phát từ nguyên nhân tình tay ba đau khổ đã đành.
Nhưng để những đứa con phải liên lụy đến vụ việc ấy.
Mới thật sự là điều bất hạnh.
Cả cuộc đời của những đứa con ấy.
Rồi cũng sẽ theo một gã rẽ khác.
Bởi lỗi lầm do những người làm cha.
Là mẹ của chúng gây ra.
Bi kịch đã có nhiều.
Những tấm gương tài liếc cũng không ít.
Không biết những người trước khi dấn thân vào cuộc tình đó.
Có để cho bản thân được tĩnh lặng, suy xét.
Về những hậu quả tất yếu xảy ra đằng sau mối tình tay ba hay không?
Nhưng sự cuồng suy tình ái vẫn cứ tiếp tục che mắt nhiều người. Thưa quý vị.